Tại trạm y tế lưu động số 31 quận 7 thành phố Hồ Chí Minh chỉ có 3 thành viên chính.
Thế nhưng lại phải quản lý tới 300 F0 điều trị tại nhà.
Hàng ngày, ngoài việc test nhanh cho shipper và trực cấp cứu.
Các thành viên trong đội phải chia nhau đi kiểm tra, tư vấn và phát thuốc cho người bệnh liên tục từ sáng đến đêm.
Sau khi test nhanh cho kết quả dương tính, thành viên nhóm sẽ tư vấn và cấp phát thuốc điều trị cho người bệnh. Trên đùi. Thì gói thuốc A này có thuốc hạ sốt và thuốc bổ sung vitamin C. Thì thuốc hạ sốt thì bao giờ mình sốt thì mình mới dùng. Và nếu mà cách 6 tiếng mà vẫn còn sốt thì mình dùng thêm một viên nữa, mỗi lần một viên chị nhá. Còn cái vitamin C thì sáng một viên, chiều một viên, ăn uống sau bữa ăn. Cái gói thuốc B này ấy, bao giờ mình cảm thấy mệt mỏi, khó thở ấy thì mình mới dùng gói thuốc B này chị nhá.
Hàng ngày, những công việc không ít gian khó này vẫn được các thành viên trong trạm y tế lưu động nỗ lực thực hiện.
Trên những con hẻm nhỏ, quan tâm đến từng người bệnh để mang đến niềm tin, hy vọng sớm chiến thắng được dịch bệnh.
Có thể thấy các trạm y tế lưu động ở thành phố Hồ Chí Minh được thành lập trong thời gian qua đã phát huy không ít hiệu quả.
Là cánh tay nối dài của ngành y tế để kịp thời chăm sóc sức khỏe cho người dân tại nhà. Ban đầu thì bọn em cũng rất là lo lắng tại vì F0.